Thời gian qua, Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã triển khai thực hiện đề án.
Đảng viên phụ trách hộ dân biên giới.
Qua một năm thực hiện, cán bộ đảng viên Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã làm tốt công tác dân vận.
Góp phần tìm hướng ổn định cuộc sống cho đồng bào dân tộc thiểu số vùng dẻo cao.
Qua đó thắt chặt hơn tình cảm, sự gắn bó quân dân trên tuyến biên giới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Với phương châm ba bám, bốn cùng, hơn một năm qua, những cán bộ đảng viên được phân công phụ trách.
Các hộ dân vùng biên giới, luôn nắm bắt tâm tư nguyện vọng của người dân.
Từ đó tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương có sự quan tâm hỗ trợ để bà con ổn định đời sống.
Việc làm này đã góp phần thắt chặt tình quân dân, nhân dân tin tưởng.
Sát cánh cùng bộ đội biên phòng bảo vệ chủ quyền biên giới quốc gia.
Tôi được các anh biên phòng quan tâm giúp đỡ là thường xuyên với cùng các anh đi kết hợp là đi tuần tra mốc, các anh cũng rất quan tâm giúp đỡ em.
Đi sát sao từng ngày là cứ nhắc nhở là bên nuôi lợn nuôi đồ cố gắng giữ ấm cho lợn.
Thức ăn về chuồng trại cho sạch sẽ cho lợn.
Thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình về việc phân công đảng viên biên phòng.
Phụ trách hộ gia đình ở khu vực biên giới.
Các đồn biên phòng đã chủ động phối hợp chặt chẽ với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Triển khai giả soát, thống kê số lượng các hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn để hỗ trợ giúp đỡ.
Đến nay, đã có 400 đồng chí đảng viên biên phòng phụ trách gần 2.000 hộ gia đình trên tuyến biên giới.
Đảng viên về phụ trách hộ gia đình đã chủ động nắm bắt tình hình, gần gũi nhân dân, làm tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân, chấp hành tốt cái chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, giúp dân phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống. Dù chỉ mới triển khai nhưng việc phân công đảng viên phụ trách hộ gia đình khu vực biên giới bước đầu mang lại hiệu quả.
Được các cấp, các ngành ghi nhận đã giải quyết tốt các vấn đề phát sinh ở địa phương.
Giữ ổn định địa bàn, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nơi biên giới.